Quý vị thân mến, nắng nhiều và nhiệt cao tiếp tục là trạng thái thời tiết chủ đạo trong ngày hôm nay ở cả miền Bắc và miền Trung.
Nắng lên từ sớm và sẽ kéo dài đến tận chiều muộn với nhiệt độ giữa trưa và đầu giờ chiều sẽ giao động khoảng từ 36 đến 38 độ C.
và có nơi sẽ trên 38 độ, trời nắng nóng gay gắt.
Nhiệt cao, độ ẩm không khí trong ngày lại ở mức thấp, chỉ từ 45 đến 60% sẽ càng làm tăng thêm cảm giác khô nóng.
Và cùng với đó sẽ là nguy cơ cao có thể xảy ra cháy rừng ở các tỉnh miền Trung.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C sẽ là từ 10 giờ cho đến 17 giờ. Vâng ạ.
Thời gian có mức nhiệt độ cao kéo dài tận 7 tiếng đồng hồ trong ngày, nhiều địa phương lại đang giãn cách xã hội.
Chính vì thế mà nhu cầu sử dụng điện chắc chắn sẽ cao hơn bình thường.
Hãy sử dụng điện tiết kiệm và an toàn là lưu ý mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị.
Với các biện pháp như là kiểm tra thay thế các thiết bị điện đã cũ, thay vào đó là các thiết bị lựa chọn thiết bị điện thông minh.
Và tắt các thiết bị điện không cần thiết, nhất là trong thời gian cao điểm.
Thời tiết cụ thể cho các tỉnh, thành phố sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ở phần sau của chương trình.